Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Thụy Điển, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam.
Đã có cuộc gặp gỡ trao đổi với lãnh đạo những tập đoàn hàng đầu của Thụy Điển hoạt động trên quy mô toàn cầu.
Đây là những tập đoàn thương hiệu nổi tiếng đại diện cho công nghiệp khoa học của Thụy Điển, hoạt động trên quy mô toàn cầu.
Góp phần tạo ra những động lực mới về tăng trưởng và phát triển và hầu hết đều đã có hoạt động đầu tư, sản xuất kinh doanh.
Từ nhiều năm nay tại Việt Nam.
Trong phát biểu mở đầu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao uy tín, thương hiệu của các tập đoàn Thụy Điển trên thị trường thế giới.
Và được đông đảo người dân Việt Nam chọn lựa sử dụng. Cho rằng cuộc gặp gỡ với Thủ tướng Chính phủ Việt Nam.
Là cơ hội tuyệt vời cho việc xúc tiến thương mại giữa hai nước.
Các nhà lãnh đạo các tập đoàn Thụy Điển bày tỏ mong muốn Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU.
EVFTA sớm được ký kết, qua đó tạo điều kiện thuận lợi thúc đẩy thương mại Thụy Điển vào Việt Nam.
Tổng giám đốc điều hành của Electrolux, một thương hiệu điện máy gia dụng rất nổi tiếng ở Việt Nam cho biết.
Thị trường Việt Nam đem lại doanh thu trên 15 triệu đô la Mỹ hàng năm và là thị trường quan trọng nhất của Electrolux tại Đông Nam Á.
Tổng giám đốc điều hành SAP, một tập đoàn cung cấp giải pháp hàng đầu thế giới về quốc phòng, an ninh, hoạt động tại cả năm châu lục cho biết.
Hàng năm, tập đoàn này đầu tư 25% doanh thu vào lĩnh vực R&D.
Tổng giám đốc điều hành ABB Sweden, một doanh nghiệp hoạt động tại Việt Nam từ năm 1998, cam kết mạnh mẽ phát triển hợp tác với Việt Nam.
Nhất là trong lĩnh vực phát triển lưới điện tại Việt Nam.
Được Thủ tướng ủy quyền trao đổi tại cuộc gặp, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đánh giá cao kết quả sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Của các tập đoàn hàng đầu Thụy Điển thời gian qua.
Tin tưởng doanh thu của các tập đoàn Thụy Điển chắc chắn sẽ tăng mạnh, nhất là sau khi EVFTA được ký kết.
Thủ tướng khẳng định các cơ quan liên quan tại Việt Nam sẽ hết sức hỗ trợ các tập đoàn doanh nghiệp Thụy Điển đến với Việt Nam và mở rộng đầu tư tại đây.